Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, theo Tổng cục Quản lý Thị trường, mặc dù thời gian qua các cơ quan đã nỗ lực trong công tác đấu tranh.
Phòng chống hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ, nhưng quyền lợi của người tiêu dùng vẫn liên tục bị xâm phạm.
Vậy nên bên cạnh các thông tin kinh tế, chính trị, văn hóa, an ninh trật tự.
Việc cập nhật các thông tin về công tác đấu tranh phòng chống hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ.
Nhằm bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng là rất quan trọng.
Việc sản xuất kinh doanh hàng giả ngày càng diễn biến phức tạp và tinh vi.
Các sản phẩm bị làm giả, làm nhái trải đều ở tất cả các lĩnh vực.
Song nhiều nhất vẫn là hàng tiêu dùng, thực phẩm, thuốc chữa bệnh, thực phẩm chức năng.
Lo ngại hơn, khi thương mại điện tử phát triển thì môi trường mạng cũng là kênh khó ngăn chặn.
Và xử lý các gian thương để bảo vệ người tiêu dùng.
Chỉ tính từ đầu năm 2022 đến nay, lực lượng công an, quản lý thị trường đã xử lý hơn 3.000 vụ.
Liên quan đến hàng giả, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Song việc kiểm tra, xử lý vi phạm chỉ giải quyết được phần ngọn.
Còn nội dung rất quan trọng là việc tuyên truyền để người dân, người mua hàng biết cách phòng tránh.
Từ đó ngăn chặn và đẩy lùi vấn nạn này.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa phát hiện và bắt quả tang Trần Minh Trung.
Sinh năm 1988 và Trần Văn Tính, sinh năm 1982, cùng chú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đang sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả, nhãn hiệu nước ngoài.
Trước đó khoảng 17 h 10 phút ngày 28 tháng 11, Trung cùng với Tính đang dán nhãn các chai thành phẩm.
Thuốc bảo vệ thực vật giả về công dụng và các nhãn hiệu nước ngoài tại lô G một.
Khu vực chợ Cái Sao, khóm An Khánh, phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Thì bị công an phường Mỹ Thới phối hợp cùng đội cảnh sát kinh tế.
Công an thành phố Long Xuyên bất ngờ kiểm tra bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một thùng phi chứa trên 210 lít thuốc bảo vệ thực vật giả.
Chưa kịp đóng chai, 71 chai và 99 gói thuốc bảo vệ thực vật giả thành phẩm nhãn hiệu nước ngoài.
Cùng với các nguyên liệu, công cụ, phương tiện và số lượng lớn chai nắp bao bì.
Tem nhãn nước ngoài để làm thuốc bảo vệ thực vật giả.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trung khai nhận đã cùng với Tính thuê địa điểm trên.
Để sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả từ khoảng đầu tháng 11 năm hai nghìn.
Mỗi ngày tiêu thụ được từ 1 đến 3 thùng nguồn nguyên liệu để sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả.
Được Trung đặt mua trên mạng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng cảnh sát kinh tế công an thành phố Long Xuyên.
Phối hợp cùng các ngành chức năng tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dịp cuối năm là thời điểm mà nhu cầu.
Về hàng hóa phục vụ sản xuất, tiêu dùng tăng cao và kéo theo đó là nhiều loại hàng giả.
Hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc trà trộn vào thị trường với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Thực tế này đã gây thiệt hại cho doanh nghiệp, người tiêu dùng, đồng thời làm thất thu thuế cho nhà nước.
Chính vì vậy, đây cũng là thời gian mà người tiêu dùng cần phải cảnh giác trong mua sắm.
Để tránh những thiệt hại đáng tiếc xảy ra.
Trong tháng 10 năm 2022, lực lượng quản lý thị trường Lào Cai đã kiểm tra 217 vụ.
Phát hiện 163 vụ vi phạm hàng giả, hàng lậu, xử phạt vi phạm hành chính hơn 500 triệu đồng.
Và trị giá hàng hóa vi phạm là hơn 400 triệu đồng.
Trong đó, hàng tiêu hủy hơn 260 triệu đồng, hàng tịch thu chờ bán 158 triệu đồng.
Và tổng số thu nộp ngân sách nhà nước hơn 512 triệu đồng.
Vào ngày 23 tháng 11 vừa qua, tại km 635 quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Thanh Trạch.
Huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành đón dừng và kiểm tra hai xe ô tô tải có dấu hiệu vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Phát hiện 35 loại mặt hàng không có hóa đơn chứng tử, nghi ngờ hàng giả, bao gồm mỹ phẩm, đồ điện tử.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tạm giữ tăng vật vi phạm để xử lý theo đúng quy định.
Đây chỉ là hai trong số nhiều vụ vi phạm về buôn lậu, hàng giả đang diễn ra trên cả nước.
Cả trực tiếp bằng đường bộ cũng như trên môi trường thương mại điện tử.
Theo tôi đánh giá riêng cá nhân tôi.
Là chuyện thường ngày ở huyện. Hàng giả, hàng nhái có thể dễ dàng mua ở trên thị trường.
Nhiều cái kho hàng tập kết mà chúng ta chưa đánh trúng.
Hàng nhập khẩu như thế là chúng ta hơi mở toang các cánh cửa, kiểm soát nghĩa là không đến nơi đến chốn.
Nếu như có những sản phẩm có chất lượng thì chắc chắn sẽ có những cái sản phẩm giả những sản phẩm đó.
cũng tương tự như vậy trong thương mại điện tử
Khi hoạt động thương mại điện tử mang lại hiệu quả kinh doanh tốt cho những doanh nghiệp chân chính.
Thì những doanh nghiệp cũng có một số doanh nghiệp hoặc một số.
Các cá nhân họ lợi dụng điều đó để họ làm hàng kinh doanh hàng dởm, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Dù được các cơ quan chức năng cũng như liên ngành trên cả nước liên tục phát hiện, kiểm tra.
Bắt giữ các vụ buôn lậu, hàng giả số lượng lớn với đa dạng các mặt hàng như thực phẩm.
Mỹ phẩm, đồ điện tử, đồ gia dụng.
Nhưng tình trạng này, đặc biệt thời điểm giáp Tết, không có dấu hiệu hạ nhiệt.
Mà diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi, gây ra những hệ lụy đáng tiếc cho nền kinh tế.
Vâng, có thể thấy là tình trạng buôn bán hàng giả, hàng nhái kéo dài sẽ giết chết nền sản xuất trong nước.
Trong bối cảnh mà hàng Việt đang phải chật vật cạnh tranh với hàng nhập khẩu.
Vì vậy mà cơ quan chức năng cần phải tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường.
Qua đó thì bảo vệ hàng Việt cũng như là bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Trên thực tế là hàng giả, hàng nhái rất nhiều, đặc biệt là trong cái thời buổi kinh tế khó khăn.
Chính vì vậy thì để đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng.
Cũng như đảm bảo quyền lợi của các doanh nghiệp sản xuất hàng hóa.
Thì để hạn chế thì chúng ta chỉ có một cách, đó là tăng cường câu kiểm tra.
Xử lý đối với các hàng hóa lưu thông.
Thứ hai là cần phải nhanh chóng xử lý các nguồn thông tin.
Các nguồn thông tin mà do doanh nghiệp, do người dân, do người tiêu dùng tố giác.
Nâng cao ý thức phát hiện của những người tiêu dùng về.
Trong việc nhận biết về hàng giả, hàng nhái.
Đồng thời là tuyên truyền răn đe đối với những đối tượng.
Có mục đích làm các loại hàng giả, hàng nhái trên thị trường.
Chúng tôi mong muốn làm sao là công tác phòng chống cái hàng giả, hàng nhái.
Để làm sao có hiệu quả cao nhất.
Và hàng giả, hàng nhái chưa kịp đến tay người tiêu dùng thì đã bị chặn lại.
Thì như vậy thì nó sẽ tạo nên được.
Một cái môi trường rất là lành mạnh.
Và với những sản phẩm hàng hóa tất cả đa dạng về mặt chủng loại như vậy.
Nhưng mà nó có cái chất lượng tốt, hàng thật.
Phục vụ được các cái mục đích, mục tiêu sử dụng đa dạng của người tiêu dùng.
Dự báo trong quý 4 năm 2022.
Nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi bốn.
Hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Trên các địa bàn trọng điểm trên.

Chính vì vậy, cần đẩy mạnh hơn nữa công tác đấu tranh.
Chống buôn lậu, hàng giả, hàng nhái.
hiện nay tổng cục quản lý thị trường đang triển khai kế hoạch tám trăm tám mươi tám
Đây là một kế hoạch dài hơi.
Được triển khai từ năm 2021 cho đến năm 2025.
Mục đích của kế hoạch này nhằm tiến tới.
Xóa bỏ hoàn toàn các hành vi kinh doanh.
Hàng giả, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Rồi chúng tôi sẽ có cái kế hoạch.
Mà tuyên truyền vận động các tổ chức cá nhân.
Mà có cái hoạt động sản xuất kinh doanh hàng hóa.
Thì sẽ tiến hành ký cam kết với cơ quan quản lý thị trường.
Là không kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng.
Hàng vi phạm sở hữu trí tuệ.
Cũng theo Tổng cục Quản lý thị trường.
Hiện Tổng cục đã ban hành kế hoạch cao điểm.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Dịp trước, trong và sau Tết hai nghìn hai mươi.
Theo đó, lực lượng quản lý thị trường.
Tập trung kiểm soát thị trường các mặt hàng thiết yếu được tiêu dùng nhiều.
Trong dịp Tết, nhất quyết không để xảy ra.
Tình trạng hàng giả, hàng nhái.
Đây sẽ là giải pháp quyết liệt.
Để nhằm ổn định và lành mạnh hóa.
Thị trường trong dịp cuối năm.
Khi mùa Tết đang đến gần.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn.
Cùng điểm qua một số tin tức.
Kinh tế xã hội nổi bật có trong 24 giờ qua.
Theo Tổng cục Thống kê.
Tình hình đăng ký doanh nghiệp.
Tính chung 11 tháng, cả nước có 194.700 doanh nghiệp.
Đăng ký thành lập mới và quay trở lại hoạt động.
Tăng 33,2% so với cùng kỳ năm trước.
Như vậy, bình quân mỗi tháng có 17.700 doanh nghiệp.
Thành lập mới và quay trở lại hoạt động.
Số doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường.
Là 132.300 doanh nghiệp.
Bình quân một tháng có 12 doanh nghiệp.
Rút lui khỏi thị trường.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết.
Biến động giá nhiên liệu, than, dầu, khí.
Thế giới từ đầu năm đến nay.
Khiến chi phí sản xuất, mua điện của doanh nghiệp này tăng vọt.
EVN ước tính lỗ 15.758 tỷ đồng.
Trong 10 tháng đầu năm.
Và số lỗ cả năm dự kiến là 31.360 tỷ đồng.
Do chi phí sản xuất tăng.
Vì giá than, dầu khí tăng.
Vào thứ sáu đầu tiên của tháng 12 hàng năm.
Bộ Công Thương sẽ tổ chức ngày mua sắm trực tuyến.
Mục đích của ngày mua sắm này là để hỗ trợ các doanh nghiệp.
Đưa sản phẩm của mình tiếp cận gần hơn với người tiêu dùng.
Bộ Công Thương đặt mục tiêu sẽ đạt 100 triệu lượt view.
Trên nền tảng số khi hợp tác với các KOL.
Để live stream quảng bá các sản phẩm.
Những ngày cận Tết Nguyên đán 2024.
Hạng vé tiết kiệm hoặc phổ thông.
Bất ngờ hết vé trên diện rộng ở nhiều hãng bay.
Chặng bay trong dịp Tết chỉ còn hạng thương gia.
Giá đắt đỏ từ 4,9 đến 5,6 triệu đồng một vé.
Theo kế hoạch phục vụ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Từ ngày 6 tháng 1 đến năm tháng 2 năm 2023.
nhằm ngày 15 tháng Chạp.
Đến hết 15 tháng Giêng.
Các hãng hàng không xây dựng kế hoạch khai thác 25.

Và dự kiến tăng thêm 8.079 chuyến.
Tương đương ba mươi hai.
Lên 33.691 chuyến.
Nhiều khách bức xúc khi mua vé.
Ngày càng đắt, các hãng bay cho biết.
Cũng đang gặp vô vàn khó khăn trong dịp Tết.
Hãng muốn tăng chuyến cũng phải chờ.
Trong khi đội bay đang còn dư thừa.
Thưa quý vị.
Ngày 26 tháng 11 vừa qua.
Hệ thống ma nhai, văn tự khắc.
Trên vách đá tại danh thắng Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã được Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa.
Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận.
Là di sản tư liệu thuộc.
Chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đây không chỉ là niềm vinh dự.
Tự hào của thành phố trong lĩnh vực.
Văn hóa mà còn mở ra.
Lợi thế rất lớn để Đà Nẵng khai thác.
Nâng cao vị thế, phát huy giá trị di sản.
Phục vụ cho mục đích phát triển.
Kinh tế xã hội, đặc biệt là lĩnh vực du lịch.
Ma Nhai Ngũ Hành Sơn là một hệ thống.
Gồm 78 văn bản bằng chữ Hán Nôm.
Được khắc trên vách đá.
Và hang động của danh thắng Ngũ Hành Sơn.
Với nội dung đa dạng, hình thức độc đáo.
Cùng nhiều thể loại văn học.
Của các vị vua quan triều Nguyễn.
Cao tăng, trí thức.
Có niên đại trải dài.
Từ nửa đầu thế kỷ thứ 17.
Đến thế kỷ thứ 20.
Tham quan khám phá Ngũ Hành Sơn.
Ngay sau khi hệ thống Mai Nhai.
Của danh thắng này được công nhận.
Là di sản tư liệu thuộc.
Chương trình Ký ức thế giới.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Những du khách trong nước và quốc tế.

Nó rất đẹp và huyền bí.
Bạn có thể tìm thấy rất nhiều.
Những giá trị ở đây.
Từ trước đến nay.
Những điểm đến có các di sản văn hóa.
Được UNESCO công nhận danh hiệu.
Luôn là điểm nhấn quan trọng.
Trên bản đồ du lịch Việt Nam.
Chính vì vậy, việc Mai Nhai được công nhận.
Là di sản cấp khu vực.
Không chỉ giúp nâng tầm di tích quốc gia.
Đặc biệt Ngũ Hành Sơn.
Mà còn hứa hẹn thu hút khách du lịch.
Đến với danh thắng.
Đây là niềm vui lớn đối với thành phố Đà Nẵng.
Và đặc biệt với chúng tôi.
Thì đây được coi là một lợi thế.
Một cái điểm nhấn rất là lớn.
Để đưa vào tuyến điểm tham quan du lịch.
Đối với khách du lịch đến với Đà Nẵng.
Đặc biệt đối với khách quốc tế.
Thì người ta rất là yêu thích những cái điểm thế này.
Chính vì vậy chúng tôi cũng cần phát huy hơn nữa.
Đối với vai trò và trách nhiệm.
Của là người quản lý.
Để mà bảo quản, quản lý, bảo vệ.
Và phát huy cái di sản này.
Là một cách nó đúng mức.
Cùng với việc tiếp tục nỗ lực.
Trong công tác bảo tồn bền vững.
Di sản Mai Nhai Ngũ Hành Sơn.
Đà Nẵng sẽ phát huy tối đa giá trị của di sản này.
Thông qua công tác truyền thông.
Quảng bá, đẩy mạnh du lịch.
Góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội thành phố phát triển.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
Hẹn gặp lại quý vị vào 16 giờ hàng ngày.
Trên truyền hình Công an Nhân dân.